Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, chuỗi ngày mưa lớn kỷ lục ở miền Trung tiếp tục kéo dài.
Trong ngày hôm nay, vùng mưa lớn tiếp tục duy trì suốt từ Hà Tĩnh trở vào cho đến Quảng Ngãi.
Với lượng mưa phổ biến là từ 50 cho đến 100 mm.
Riêng các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế còn có mưa to đến rất to.
Với lượng mưa có nơi trên 150 mm.
Mặc dù đỉnh điểm của đợt mưa lớn lần này ở các tỉnh miền Trung đã qua.
Tuy nhiên, hai loại hình thế gây mưa điển hình đó là gió đông bắc và nhiễu động gió đông.
Vẫn tiếp tục duy trì đến ngày mai và thậm chí sẽ còn có những diễn biến phức tạp hơn sau ngày 11.
Do vậy, dự báo tổng lượng mưa từ nay cho đến hết ngày mai ở các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Ngãi.
Sẽ phổ biến là từ 200 cho đến 300 mm, có nơi trên 350 mm.
Cũng chịu ảnh hưởng của gió đông ẩm và giải hội tụ nhiệt đới đi qua.
Nên khu vực phía bắc của Tây Nguyên là Con Tum và Gia Lai trong ngày hôm nay.
Cũng có mưa vừa mưa to với lượng mưa phổ biến là từ 30 cho đến 50 mm.
Khu vực phía nam của Tây Nguyên là các tỉnh Đắk Lắk, Đắk Nông, Lâm Đồng và hầu hết khu vực Nam Bộ.
Chịu tác động thuần túy của gió mùa Tây Nam nên có mưa và mưa vừa, cục bộ có nơi mưa to và rông.
Ngược ra với miền Bắc thì lúc này thời tiết đang rét nhẹ với nhiệt độ chỉ khoảng từ 19 cho đến 21 độ ở vùng núi.
Còn ở vùng đồng bằng cũng có được cảm giác se lạnh khi nhiệt độ ngoài trời chỉ từ 21 cho đến 23.
Trong ngày hôm nay, do nằm sâu trong khối không khí lạnh và khô nên Bắc Bộ dù có nắng nhưng biên độ nhiệt tăng rất chậm.
Cao nhất trong ngày ở các tỉnh vùng núi như Lai Châu, Lào Cai, Hà Giang, Cao Bằng và cả Lạng Sơn cũng chỉ từ 25 cho đến 27 độ.
Còn ở vùng Trung Du và Đồng Bằng cũng như là thủ đô Hà Nội, nhiệt độ nhỉnh hơn một chút ở ngưỡng 28 cho đến 30 độ.
Trên biển, ở vịnh Bắc Bộ có gió đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6.
Còn ở khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió cấp 6, có nơi cấp 7, sóng biển cao từ 2 cho đến 3 mét.
Khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Định đến Cà Mau, gió Tây Nam mạnh ở mức cấp 5.
Mưa rào và rông nhiều nơi, tầm nhìn xa từ 4 cho đến 10 km.
Ngoài ra, trong chiều và tối nay, trên giải hội tụ nhiệt đới có trục đi qua khu vực giữa Biển Đông.
Có khả năng hình thành vùng xoáy thấp, tàu thuyền hoạt động cần hết sức lưu ý.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.